Liên quan đến vụ tai nạn mỏ đá khiến ba người tử vong xảy ra tại tỉnh Điện Biên vào chiều ngày 1 tháng 6.
Tính đến 15 h ngày 2 tháng 6, thi thể nạn nhân cuối cùng đã được lực lượng chức năng tìm thấy ở khe đá phía trên vách núi.
Nạn nhân mất tích mới được tìm thấy là Bùi Văn Hải, sinh năm 1983, có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Ninh Bình.
Chính quyền huyện Điện Biên đã chỉ đạo công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại và dịch vụ Hoàng Anh.
Thực hiện các thủ tục an táng và hỗ trợ theo luật lao động.
Chính quyền huyện Điện Biên cũng đã thăm hỏi, động viên các gia đình nạn nhân, đồng thời hỗ trợ ban đầu cho mỗi gia đình 5.400.000 đồng.